Người tiêu dùng Việt Nam từ lâu đã nhận diện hàng hóa Thái Lan qua các kênh bán hàng truyền thống.
Thông qua các hội chợ xúc tiến thương mại thường niên do chính chính phủ Hoàng gia Thái Lan hỗ trợ tổ chức.
Cộng với hàng hóa xách tay lưu thông với số lượng đáng kể ở Việt Nam.
Không khó khăn để các tiểu thương Việt Nam tiếp cận với nguồn hàng hóa từ đất nước chùa vàng này.
Sau Trung Quốc, Thái Lan đã là điểm tập kết hàng hóa sôi động thứ hai trước khi đưa vào Việt Nam.
Một khối cộng đồng ASEAN thống nhất là một quá trình rất là lâu dài.
Các nước, đặc biệt là chúng tôi thấy Thái Lan người ta có một cái lộ trình người ta chuẩn bị.
Tư vào những cái cơ sở như là chăn nuôi rồi thức ăn gia súc, rồi gần đây nhất là người ta tiến hành ta mua những cái doanh nghiệp nổi tiếng và các cái doanh nghiệp bán lẻ.
Và đặc biệt khi người ta mua doanh nghiệp bán lẻ thì ưu tiên nhập hàng vào doanh nghiệp của họ, họ vẫn ưu tiên cho hàng Thái Lan.
Tần suất hàng hóa Thái Lan hiện diện trong các siêu thị bán lẻ gia tăng không ngừng trong 5 năm gần đây.
Liên tục diễn ra các hoạt động mở rộng.
Mua lại và sáp nhập, đặc biệt trong ngành bán lẻ Việt Nam.
Sau khi nắm cổ phần chi phối của các công ty phân phối hàng hóa tại phía Nam như Thái An, công ty giấy Celox.
Cũng như mua lại 42 cửa hàng tiện ích Family Mart đổi tên thành Bismarck.
Để đến với thời điểm hiện tại, đã có 75 cửa hàng tiện ích Bismart trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Giữa năm 2014, tập đoàn Berli Jucker BJC đã công bố chi gần 880 triệu đô la Mỹ.
Để mua lại chuỗi siêu thị Metro Cash and Carry ở Việt Nam.
Từ tập đoàn Casino Group của Pháp. Công tác chuyển giao vẫn đang được tiến hành.
Nếu tập đoàn này thành công trong việc mua lại chuỗi siêu thị Big C Việt Nam.
Thì sẽ trở thành tập đoàn bán lẻ có doanh thu lớn nhất trong thị trường bán lẻ ở Việt Nam.
Trong khi đó, tập đoàn Central Group của Thái Lan cũng đã mạnh dạn chi trên 4 triệu đô la Mỹ.
Để mở chuỗi bán lẻ Robins tại các trung tâm thương mại ở Việt Nam.
Dĩ nhiên chủ yếu để phân phối hàng hóa Thái Lan.
Tập đoàn này đang nắm giữ 49% cổ phần.
Công ty Thương mại Nguyễn Kim và hiện đang là một trong những tay đua.
Muốn nắm giữ chuỗi bán lẻ Big C ở Việt Nam.
Những mặt hàng nông sản như CP hay Vinamilk, Sabeco mà người Việt Nam sử dụng đã lâu.
Nhưng không phải nhiều người biết rằng đây là các thương hiệu của Thái Lan.
Hoặc do các công ty Thái Lan nắm cổ phần lớn.
Mình thấy hàng hóa Thái Lan thì về quần áo thì bền hơn so với hàng Việt Nam hay hàng ở nước khác.
Mẫu mã thì cũng đẹp hơn.
Thức ăn thì mình thấy thức ăn đặc biệt là trái cây thì nó sẽ ngon hơn, tươi hơn.
Giá cả thì mình thấy nó cũng trên không quá nhiều, cũng xem với hàng.
Mình thấy là hàng Thái Lan nó dễ kiếm, mẫu mã nó đa dạng với giá cả hợp lý.
Với lại mình cũng thông qua cái bạn bè hoặc là một số mình muốn xài thì mình cũng tìm hiểu.
Nó cũng dễ tìm lắm. Trong.
Thưa quý vị và các bạn, trước cơn bão thông tin đáng lo ngại về vệ sinh an toàn thực phẩm.
Và thậm chí những hàng tiêu dùng mang trong mình chất độc hại.
Thì những sản phẩm sản xuất tại Thái Lan như thế này đang trở thành một trong những lựa chọn hàng đầu.
Đối với người tiêu dùng Việt Nam.
Tuy nhiên, theo nhận định của các chuyên gia.
Thì thông tin các tập đoàn của Thái Lan đang nắm giữ và chiếm lĩnh thị trường bán lẻ của Việt Nam là không chính xác.
Mặc dù vậy, các chuyên gia cũng đưa ra những cảnh báo đối với các doanh nghiệp Việt Nam.
Về một nguy cơ còn trầm trọng hơn nhiều.
Số lượng chuỗi siêu thị Lotte của Hàn Quốc và tập đoàn Aeon của Nhật Bản.
Đang liên tục mở rộng hệ thống siêu thị ra các tỉnh thành.
Hay mới đây nhất, siêu thị Emart của Hàn Quốc cũng đã xuất hiện tại Việt Nam.
Khiến cho con đường chiếm lĩnh thị trường bán lẻ của Thái Lan không hề dễ dàng.
Mặt khác, Thái Lan đang hướng vốn đầu tư vào kênh bán hàng hiện đại Modern Trade.
Trong khi một tỷ lệ không nhỏ hàng hóa bán lẻ Việt Nam.
Đang được phân phối qua kênh bán hàng truyền thống General Trade.
So our product, as you can see, we have a lot of.

Quality and best material to use, and the Price also cheap. với giá cả phải chăng. Ngoài ra, do nhiều hàng hóa của đất nước chúng tôi. In Thai, in
Thailand, we have a lot of potential to make a product. Sản xuất gia công, kiểu dáng và mẫu mã rất đặc trưng, khó sao chép nên tạo ấn tượng tốt với khách hàng. As you can see.
Có thể các ông lớn Thái Lan vẫn chưa thể đứng đầu trong thị trường bán lẻ Việt Nam.
Song nguy cơ doanh nghiệp trong nước mất hoàn toàn quyền kiểm soát trên sân nhà.
Đang dần trở thành một thực tế.
Ba doanh nghiệp chính phân phối hàng hóa tại thành phố Hồ Chí Minh.
Vẫn đang cố gắng trụ vững trong thị trường là Copmart, Maximark và Vinmart.
Tại các trung tâm siêu thị trong nước, hàng Việt luôn chiếm hơn 90% mặt hàng bày bán.
Trong khi đó tại Hà Nội, hầu hết các doanh nghiệp trong nước như Fivimart Thăng Long.
Đang hoàn toàn lép vế trước áp lực cạnh tranh của các doanh nghiệp nước ngoài.
Và đã nhượng một phần cổ phần cho Nhật Bản như Citimart.
Thậm chí văn hóa cửa hàng tiện lợi ở Việt Nam.
Đang có hơn nửa thị phần thuộc các doanh nghiệp nước ngoài.
Với Shop and Go của Malaysia, Circle K của Canada hay Ministop của Aeon Nhật Bản.
Họ có nhiều cái ưu đãi khi họ sản xuất hàng hóa tại nước họ hoặc họ đầu tư qua nước chúng ta.
Khi biểu thuế bằng không thì từ Thái Lan qua đây phương tiện vận chuyển cũng như từ Hà Nội vô đây thôi.
Không có cái gì xa xôi cả.
Nếu thuế suất bằng 0 thì hàng họ vẫn có nhiều cái ưu điểm hơn chúng ta.
Bởi vì người ta có nhiều kinh nghiệm, người ta đầu tư máy móc.
Bị hiện đại hơn, lớn của hàng hóa nước ngoài dồn vào.
Thì sẽ tạo cho cái sự vận động của các doanh nghiệp Việt Nam ta sẽ mạnh mẽ hơn.
Chúng ta sẽ tìm những cái con đường cạnh tranh tốt hơn.
Tôi tin rằng doanh nghiệp chúng ta có thể vượt qua được.
Và trước tiên thì ông có thể nhận thấy là các doanh nghiệp Thái Lan.
Đang có những bước đầu tư sâu vào ngành bán lẻ của Việt Nam.
Vậy thì các cơ quan quản lý kinh tế của Việt Nam.
Có nên có những hành động như thế nào để hạn chế đầu tư của Thái Lan vào Việt Nam ạ?
khi đã tham gia vô sông trần
Sân chơi của Hiệp định Đối tác Xuyên Thái Bình Dương TPP.
Hay là tham gia vào thành viên của cộng đồng kinh tế ASEAN AEC.
Thì cả hai cái sân chơi này đều có chung một cái mục tiêu.
Nó là muốn hướng tới cái thị trường của mình á.
Là một cái thị trường công bằng, minh bạch và tự do.
Như vậy thì rõ ràng cái việc mà mình can thiệp vô thị trường.
Tức là can thiệp hạn chế cho các nhà đầu tư Thái Lan.
Mua lại các cái chuỗi hệ thống bán lẻ của Việt Nam mình.
Là một cái hành động không nên.
Tại sao mình gọi nó không nên?
Đó là mình cứ để cho thị trường nó vận hành một cách tự do.
Như bản chất vốn có của nó như vậy.
Và một trong những cái nguyên tắc của WTO.
Đó là nguyên tắc NT, tức là National Treatment.
Tức là nguyên tắc đối xử quốc gia.
Như vậy thì mình không nên can thiệp vào.
Vì rõ ràng nếu như mình can thiệp vào.
Thì những nhà đầu tư của Thái Lan.
Và những nhà đầu tư Việt Nam họ sẽ có cái khác biệt nhau.
Tại sao những nhà đầu tư của Thái Lan?
Họ không được quyền mua lại.
tức là mình đang can thiệp vào thị trường
Các nhà đầu tư Thái Lan không được quyền mua lại.
Cái chuỗi hệ thống này.
Trong khi đó, nếu như những nhà đầu tư của Việt Nam.
Mình được phép làm như vậy.
Như vậy rõ ràng là có một sự đối xử không bình đẳng.
Giữa nhà đầu tư nước ngoài và nhà đầu tư trong nước.
Và các doanh nghiệp của Việt Nam.
Thì đứng trước những nguy cơ như vậy.
Thì nên bắt đầu có những hành động như thế nào?
Để có thể ứng phó và để có thể phát triển bền vững ạ?
Tôi cho rằng là mình không có một cái công thức nào.
Hay không có một cái lời khuyên nào cho doanh nghiệp cả.
Quan trọng là mình đang đứng nhìn từ góc độ ở đâu.
Ví dụ như mình thấy rằng là nếu như đứng dưới góc độ là một người tiêu dùng ha.
Thì tôi cho rằng là người tiêu dùng người ta đang cần cái gì, người.
Thứ nhất là người ta cần một sản phẩm giá rẻ.
Người ta cần cái gì người.
Thứ hai là người ta cần một sản phẩm chất lượng.
Như vậy thì các doanh nghiệp mình làm sao để coi.
Cái người tiêu dùng là trọng tâm.
Để họ hướng tới là cung cấp một cái sản phẩm giá rẻ.
Nhưng vẫn đảm bảo được chất lượng.
Còn nếu như đứng dưới góc độ vai trò tôi là một cổ đông của công ty đó.
Nhưng tôi sẽ gây sức ép là cổ đông thì tôi luôn luôn mong muốn là gì ạ?
Mong muốn là làm thế nào để cái giá trị của tôi đầu tư vào công ty đó nó tăng lên.
Mà để giá trị đầu tư vào công ty đó tăng lên.
Thì dĩ nhiên là làm thế nào để công ty đó bán được nhiều hàng hơn.
Và nếu như công ty đó muốn bán được nhiều hàng hơn.
Thì dĩ nhiên rằng họ sẽ phải tiếp cận nhiều thị trường khác nhau.
Và tôi nghĩ rằng là có một cái thị trường mà nhiều nhà bán lẻ Việt Nam.
Mình hay quên mất đó là những cái thị trường nông thôn.
Mình hay nói là mình còn một cái thị trường.
Trong tiếng Anh mình hay nói là đó là rural market.
Thì rõ ràng cái thị trường đó mình hay bỏ quên đi.
Nhưng mà nếu mà mình tiếp cận được những thị trường đó.
Thì rõ ràng là cái phát triển của cái hệ thống bán lẻ của mình nó cao hơn.
Ông nhận định thì các doanh nghiệp, cơ quan quản lý nhà nước.
Thì không nên can thiệp vào thị trường để phát triển theo hướng tự nhiên của nó.
Vậy thì các cơ quan đó có thể có những hành động gì?
Để hỗ trợ cho doanh nghiệp bán lẻ Việt Nam.
Có thể đứng vững trên chính thị trường mình ạ.
Tôi cho rằng là với vai trò của cơ quan nhà nước điều tiết thị trường.
Thì thật ra mình cứ để thị trường vận hành tự do.
Còn mình sẽ làm gì đối với các doanh nghiệp?
Thì thực ra mình chỉ có thể hỗ trợ cho các doanh nghiệp.
Như vậy hỗ trợ như thế nào?
Nếu như mình đã đang tận dụng được lợi thế ở trên sân nhà.
Đó là lợi thế về hệ thống, chuỗi hệ thống của mình ở trên sân nhà rồi.
Thì mình hãy nghĩ ra tiếp tục rằng là.
Tại sao ở nước ngoài người ta có thể xâm nhập vô thị trường của mình?
Để tìm hệ thống ở trong mình.
Mà mình không nhảy ra bên ngoài để mình tìm hệ thống bên ngoài.
Như vậy cơ quan nhà nước của mình có thể giúp cho các doanh nghiệp của mình.
Phát triển được cái hệ thống đó ở nước ngoài.
Bằng cách là xúc tiến hỗ trợ thương mại ra nước ngoài.
Có thể là nghiên cứu về thị trường đó.
Làm thế nào để các doanh nghiệp bán lẻ của mình.
Đặt những cái hệ thống bán lẻ đó.
Việt Nam đang bước vào năm thứ 10 gia nhập WTO.
Và sắp tới sẽ còn gia nhập các hiệp định thương mại khu vực và thế giới.
Như Hiệp định Đối tác Xuyên Thái Bình Dương TPP.
Mới đây nhất, ngày 31 tháng 12 năm
Cộng đồng kinh tế ASEAN đã được thành lập.
Chưa xét đến các quốc gia ở các châu lục khác.
Trong hơn 10 năm qua, Việt Nam luôn nhập siêu.
Trong buôn bán với các nước thành viên ASEAN.
Từ mức thâm hụt 3,9 tỷ đô la Mỹ năm 2005.
Tăng dần lên 6 tỷ đô la Mỹ năm 2000.
Và năm 2015, ước tính sơ bộ là 5,5 tỷ đô la Mỹ.
Các chuyên gia kinh tế và cả các doanh nghiệp.
Đang nhìn nhận một thực tế rằng.
Kinh tế Việt Nam phải đối diện với nhiều thách thức hơn cơ hội.
Năng suất lao động, trình độ chuyên môn.
Và trình độ kỹ thuật của Việt Nam.
Đang đứng thấp so với khu vực và cả thế giới.
Thậm chí thực tế, kinh tế Việt Nam đang thụt lùi.
So với hai nước bạn là Lào và Campuchia.
Đang không còn chỉ là nguy cơ.
Doanh nghiệp Việt Nam đã cùng lúc bước vào nhiều sân chơi chung.
Vì vậy, không thể là những chiến lược còn đợi trên bàn giấy.
Mà phải tiến tới đôn đốc thay đổi, cải tổ để tồn tại.
Kính thưa quý vị và các bạn.
Câu chuyện về hàng Made in Thái Lan.
Là một dẫn chứng sinh động về thế giới phẳng.
Cũng như sự chuyển mình mạnh mẽ của nền kinh tế thế giới.
Và trong dòng chảy không ngừng ấy.
Nền kinh tế nào không đáp ứng được thì chắc chắn sẽ bị đào thải.
Và nền kinh tế Việt Nam đang rất cần một hồi chuông cảnh tỉnh như vậy.
Để tự nhìn nhận lại mình, để thay đổi về cả tư duy và hành động.
Đến đây thì chương trình Thời sự tiêu điểm xin được kết thúc.